Bộ Giáo dục và Đào tạo yêu cầu Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nam cần báo cáo cụ thể vụ việc trẻ mầm non bị bỏng nặng bởi giáo viên ở trường mẫu giáo.
Hiện Bộ đang chờ báo cáo cụ thể của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nam để kết luận nguyên nhân gây thương tích cho trẻ, có chỉ đạo khắc phục.
Cả ba trẻ đều bị bỏng nặng, 50 đến 60% cơ thể. Các bác sĩ lo ngại các cháu phải đối mặt với nguy cơ bỏng hô hấp.
Trước đó ngày 9 tháng 8, ba trẻ mầm non bị bỏng nặng đã phải nhập viện cấp cứu.
Nguyên nhân là bởi giáo viên dùng cồn đổ vào mâm làm giáo cụ rồi châm lửa để dạy trẻ, nhưng gió to làm tạt ngọn lửa cồn đang cháy vào người ba cháu bé.